Tại Hà Nội, báo Quân đội Nhân dân phối hợp với Ban Thanh niên Quân đội, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã thông tin về tọa đàm Trung Hiếu bên người và chương trình giao lưu nghệ thuật Người là niềm tin tất thắng.
Theo ban tổ chức, tọa đàm Trung hiếu bên người là dịp để tuổi trẻ toàn quân bày tỏ lòng kính yêu vô hạn, đời đời nhớ ơn Bác.
Nội dung tọa đàm sẽ là nguồn tư liệu quý về mặt lý luận và thực tiễn để mỗi cán bộ chiến sĩ toàn quân nói riêng.
Tuổi trẻ cả nước nói chung ra sức phấn đấu, tích cực thi đua học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đây cũng là dịp để toàn Đảng, toàn dân, toàn quân nhìn lại kết quả đạt được qua nửa thế kỷ thực hiện di chúc của Bác.
Và công tác giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tọa đàm Trung Hiếu bên người và chương trình giao lưu nghệ thuật Người làm niềm tin tất thắng sẽ diễn ra vào ngày 30 tháng 8 tới đây.